Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong bản tin 113 online cập nhật.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày 8 tháng 3 tại bản Phô Si, huyện Pha Lan Say, tỉnh Savannakhet, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với Ty An ninh tỉnh Savannakhet Lào đã triệt phá đường dây vận chuyển mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Hai đối tượng người Lào bị bắt giữ cùng chú bản Khamsida, huyện Cham Phong, tỉnh Savannakhet, cùng tang vật là 118.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô, một xe máy mang biển kiểm soát Lào, một súng ngắn cùng một viên đạn đã lên nòng.
Cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đang khởi tố điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản chỉ bằng thủ đoạn đơn giản, nhưng đối tượng đã lợi dụng lòng tin của các bị hại để từ đó ra tay chiếm đoạt tài sản, khiến nhiều người lâm vào cảnh khốn cùng.
Bị hại gồm nhiều thành phần khác nhau nhưng chủ yếu là phụ nữ ở các vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Cà Mau và nhiều địa phương khác của miền Tây và miền Đông.
Nhiều bị hại khi đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.

công tin về truy nã tội phạm
Bên cạnh đó, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng phạm hai tội danh không chấp hành án và tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng Đặng Văn Bằng, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 51/5 Quang Cư, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Và đối tượng Trần Quốc Hùng sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 68/4 Trưng Nữ Vương, phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Số máy đường dây nóng 069 2322 471 hoặc 069 2321 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi.
Trời rét về đêm và sáng sớm.
Nếu phải lưu thông trong thời điểm này, quý vị nên chủ động có biện pháp giữ ấm cơ thể.
để đảm bảo sức khỏe.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, ngày đêm giao động từ 16 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc, nền nhiệt sẽ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh bổ sung.
Với cường độ yếu nên trong 3 ngày tới khu vực có mưa rào và rông rải rác.
sau giảm chỉ còn ở diện vài nơi, đêm và sáng trời rét, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày xung quanh ngưỡng từ 19 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế sẽ có sự phân hóa rõ rệt.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố, lốc và gió giật mạnh với nền nhiệt ngày đêm giao động.
Từ 20 đến 28 độ.
Phần còn lại của khu vực do chịu sự chi phối của áp cao nóng nên trời tạnh ráo ít mưa.
Với nền nhiệt cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định khi chỉ có mưa ở diện vài nơi, tập trung về chiều tối.
Ban ngày toàn vùng có nắng từ sớm với mức nhiệt trưa chiều duy trì trong ngưỡng.
Từ 30 đến 33 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên cũng chịu sự chi phối của áp cao nóng trên mực 5.000 m.
Nên mưa hầu như là ít xuất hiện.
Nếu có, cũng chỉ ở diện cục bộ và tập trung vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời có nắng từ.

Chiều, do nắng nhiều nên nền nhiệt trên khu vực khá cao.
Ngày đêm giao động từ 18 đến 34 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.
Các tỉnh Nam Bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.
Khi phổ biến là tạnh ráo không mưa.
Ban ngày trời có nắng từ sớm với nhiệt độ trưa chiều trong ngưỡng từ 31 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ, trời oi nóng.
Quý vị nên chủ động có biện pháp tránh nắng cũng như là bổ sung vitamin.
Và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe. Đến đây bản tin 113 online cập nhật cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.